Nhằm góp phần nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật của thanh thiếu niên, học sinh, xây dựng văn hóa giao thông.
Ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vũng Tàu.
Phối hợp với trường tiểu học Thống Nhất, xã Tân Lâm, huyện Xuyên Mộc và các cơ quan đơn vị hảo tâm.
Đã tổ chức chương trình Một ngày làm chiến sĩ cảnh sát giao thông và hoạt động bữa ăn cho em.
Thu hút hơn 500 em học sinh nhà trường háo hức tham gia.
Tại buổi tuyên truyền, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phổ biến.
Một số quy tắc giao thông cơ bản, kỹ năng tham gia giao thông an toàn và cách xử lý tình huống.
Đối với một số tình huống thường xảy ra trên đường bộ.
Những kiến thức được truyền tải đều dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện, phù hợp với nhận thức.
Và suy nghĩ của lứa tuổi học sinh. Do đó, đã nhận được sự hưởng ứng tương tác tích cực của các em học sinh.
Hướng đến cái kỷ niệm 20 năm.
Tháng thanh niên tình nguyện Việt Nam thì phòng giao thông đã lên kế hoạch phối hợp với lại là các cái đơn vị.
Để tổ chức một cái buổi tuyên truyền tại cái trường tiểu học Thắng Nhất thuộc xã Tân Lâm, huyện Xuyên Mộc.
Ngoài cái việc là tổ chức tuyên truyền để các em hiểu rõ các quy tắc đi đường.
Các cái kiến thức cơ bản khi mà tham gia giao thông thì chúng tôi còn tổ chức thêm một cái buổi trao quà.
Do các cái mạnh thường quân, các cái công ty đồng hành với lại là phòng cảnh sát giao thông nói riêng và công an tỉnh nói chung trong nhiều năm qua.
Nội dung tạo nên hứng thú nhất của chương trình đó là các em được trải nghiệm làm chiến sĩ cảnh sát giao thông tí hon.
Các em nhỏ rất hào hứng khi được hóa thân làm chiến sĩ cảnh sát giao thông tí hon.
Theo thị phạm của các cô chú cảnh sát giao thông về cách hướng dẫn người, hướng dẫn phương tiện tham gia giao thông di chuyển theo hiệu lệnh.
Là một trường thuộc địa bàn vùng sâu vùng xa của huyện Xuyên Mộc, đa phần học sinh nhà trường đều có hoàn cảnh khó khăn.
Cùng với chương trình tuyên truyền pháp luật về giao thông đường bộ, mỗi học sinh còn nhận được một phần quà trị giá 250.000 đồng.
Đặc biệt các em còn được phục vụ buổi trưa tại chỗ.
Dù là một món ăn đơn giản nhưng đối với các em học sinh, việc được các cô chú cảnh sát giao thông, thầy cô nấu ăn và phục vụ, được ăn uống cùng các bạn là niềm vui không nhỏ.